Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tập đoàn Phát triển Nông thôn Hàn Quốc.
Đã ký kết về dự án cải tiến chuỗi giá trị lúa gạo ở đồng bằng sông Hồng Việt Nam.
Dự án cải tiến chuỗi giá trị lúa gạo đồng bằng sông Hồng Việt Nam được triển khai nhằm tăng thu nhập của người dân.
Thông qua cải tiến chuỗi giá trị lúa gạo và nâng cao năng lực canh tác tại đồng bằng sông Hồng.
Nâng cao hiệu quả kinh tế trong sản xuất nông nghiệp thông qua phát triển công nghệ canh tác.
Ngân sách dự án là tiền viện trợ không hoàn lại từ chính phủ Hàn Quốc 5 tỷ won, tương đương với trên 4,5 triệu đô la Mỹ.
Dự án sẽ lập kế hoạch tổng thể phát triển nông nghiệp cho đồng bằng sông Hồng, xây dựng vận hành khu canh tác thí điểm.
Và Trung tâm Đào tạo Nông nghiệp tỉnh Thái Bình. Bên cạnh đó nâng cao năng lực cho cán bộ quản lý, cán bộ khuyến nông.
Nông dân thông qua đào tạo tại địa phương và Hàn Quốc.
Dự án được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao thu nhập cho nông dân và nâng cao chất lượng gạo cho Việt Nam.
Cũng là cơ sở điển hình để nhân rộng tại Việt Nam.